Chất vấn. Chủ tịch Phan Văn Mãi nói về mức độ mở cửa ở thành phố Hồ Chí Minh. Bến Tre kìm chế tốc độ gia tăng F0, không để đứt gãy trong sản xuất. Hải Dương xuất hiện ổ dịch mới, huy động tổng lực xuyên đêm lấy mẫu. Hiểu đúng về việc F0 tử vong dù đã
Được tiêm vaccine COVID-19. Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Nga Vũ rất vui khi được đồng hành cùng với quý vị trong bản tin Covid sáng ngày hôm nay.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin, còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Liên quan đến phiên họp chất vấn Chủ tịch Quốc hội chấm điểm các bộ trưởng.
Trưởng ngành với ý thức trách nhiệm cao đã trả lời nghiêm túc.
Không né tránh những vấn đề khó, phức tạp.
Đồng thời giải trình làm rõ nhiều vấn đề mà đại biểu Quốc hội quan tâm.
Đây là kỳ họp đầu tiên của Quốc hội khóa 15 tiến hành hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Việc tổ chức có những đổi mới so với trước đây, nhưng các đại biểu Quốc hội đã nắm chắc thực tiễn.
Thẳng thắn chỉ ra những hạn chế, yếu kém, yêu cầu làm rõ trách nhiệm cũng như đề xuất các giải pháp khắc phục.
Đó cũng là những gợi ý, bổ sung giải pháp để chính phủ, các bộ ngành.
Có các quyết sách phù hợp hơn trong quản lý, điều hành, đáp ứng niềm tin.
và sự mong mỏi của cử tri và nhân dân cả nước.
Tham gia trả lời, giải trình làm rõ thêm vấn đề này có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà và Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước.
Chủ tịch Quốc hội chấm điểm phiên chất vấn diễn ra sôi nổi.
Các đại biểu đã đặt ra câu hỏi cụ thể, rõ ràng, ngắn gọn, đúng nội dung theo tinh thần đổi mới.
Trong hoạt động chất vấn của Quốc hội, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của Quốc hội.
Một số đại biểu Quốc hội chưa hoàn toàn đồng ý với trả lời của Bộ trưởng đã đăng ký tranh luận.
Trao đổi thẳng thắn để đi đến cùng, làm rõ hơn các vấn đề chất vấn.
Quốc hội một lần nữa ghi nhận, đánh giá cao biểu dương lực lượng y tế.
Những chiến sĩ áo trắng cùng với các lực lượng tuyến đầu trong suốt gần 2 năm vừa qua.
Đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, không quản ngại gian khổ và hy sinh.
Công hiến hết mình cho việc bảo vệ sức khỏe và tính mạng của nhân dân.
Qua phiên chất vấn này, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ, Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư.
Các bộ trưởng, trưởng ngành có liên quan, tiếp thu tối đa ý kiến góp ý của các đại biểu Quốc hội.
Chỉ đạo quyết liệt thực hiện các giải pháp đã đề ra nhằm khắc phục những tồn tại hạn chế.
Trong đó, Chủ tịch Quốc hội lưu ý đến việc xây dựng và triển khai chương trình tổng thể phục hồi.
và phát triển kinh tế sau dịch covid mười chín.
Việc thiết kế các gói, các chương trình phục hồi phát triển kinh tế sau đại dịch.
Gắn với việc xây dựng gói kích thích kinh tế bằng tài khóa và tiền tệ trong thời gian tới.
Gói kích thích tới đây phải chú trọng cả vấn đề tổng cung và tổng cầu.
Không chỉ là phục hồi kinh tế mà còn phục hồi phát triển xã hội.
Mới đây, Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết, khi dịch Covid-19 giảm, vùng xanh được mở rộng.
Các hoạt động sẽ được mở nhiều hơn, còn khi dịch xấu đi thì bắt buộc các hoạt động cần hạn chế lại.
Trao đổi bên lề kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 tại điểm cầu tp hcm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tp Hcm đánh giá tình hình dịch covid mười.
Trên địa bàn thành phố có xu hướng phức tạp trở lại.
Điều này thể hiện qua việc số ca f gia tăng những ngày gần đây.
Theo Chủ tịch UBND tp hcm, việc F tăng là điều nằm trong dự kiến.
Khi thành phố mở cửa lại thì đồng nghĩa với việc giao thương, tiếp xúc đi lại cũng gia tăng.
Trước xu hướng dịch bệnh phức tạp.
Biện pháp trước mắt của thành phố là từng địa phương phải theo dõi sát.
Đưa ra các phương án khi nhìn thấy dấu hiệu bất thường.
Ông Phan Văn Mãi lấy ví dụ, khi huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè nhận diện nguy cơ.
Các biện pháp truy vết nhanh, xử lý kịp thời đã được đưa ra.
Đồng thời, ông Phan Văn Mãi nhấn mạnh, tinh thần là dịch COVID-19 tại tp hcm.
và các địa phương vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Nên thành phố luôn phải chủ động trong phòng chống dịch, không lơ là và coi đây là việc thường xuyên.
Hiện tại, thành phố chia công tác phòng chống dịch thành hai nhóm là trước khi có f và sau khi phát hiện f.
Trong đó, trước khi xuất hiện F, từng người dân, gia đình, cơ quan, nhà máy, xí nghiệp.
Cần thực hiện tốt các biện pháp phòng ngừa, hình thành các thói quen tích cực mới.
Khi xuất hiện các f, ngành y tế cùng các đơn vị phải xử lý kịp thời để hạn chế sự lây nhiễm.
Bệnh nhân mắc covid mười chín cần được tiếp xúc với thuốc điều trị kịp thời nhằm ngăn chặn ca chuyển nặng, tử vong.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Tp hcm nhấn mạnh, thành phố đang thực hiện các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt.
Độ mở của các hoạt động kinh tế xã hội sẽ tùy thuộc vào tình trạng của dịch bệnh.
Sở Y tế tp hcm vừa ban hành văn bản về việc hướng dẫn tạm thời thực hiện công tác xét nghiệm covid mười chín.
Trên địa bàn quận huyện thành phố Thủ Đức.
Đối tượng xét nghiệm giám sát là tất cả F1 trong cùng hộ gia đình và người sống trong phạm vi ổ dịch.
Không phân biệt tiền sử tiêm chủng hay tiền sử mắc bệnh COVID-19.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Chỉ xét nghiệm khi có triệu chứng nghi ngờ hoặc khi cần điều tra dịch tễ.
Hoặc người đến từ địa bàn dịch cấp độ 4 hoặc người thuộc diện phải cách ly y tế theo quy định.
Thực hiện xét nghiệm giám sát đối với các khu vực nguy cơ, nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư.
Theo kế hoạch giám sát định kỳ, ngẫu nhiên của ban chỉ đạo phòng chống dịch của địa phương.
Khu vực nguy cơ, chợ đầu mối, chợ truyền thống, bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội. Ngoài ra tùy tình hình thực tế mà Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Quận huyện có thể bổ sung thêm các khu vực nguy cơ trên địa bàn.
Nhóm nguy cơ, tiểu thương, nhân viên bán hàng, nhân viên bán vé, nhân viên bảo vệ.
Người lái xe mô tô chở khách, xe ôm, người giao hàng, shipper.
Cách thức thực hiện xét nghiệm, tần suất xét nghiệm, định kỳ hàng tháng.
Phương pháp xét nghiệm RT PCR mẫu gộp 10.
Tỷ lệ lấy mẫu xét nghiệm tương ứng theo cấp độ dịch.
Tính theo cấp độ dịch của phường, xã, thị trấn địa phương ở cấp độ 1, 10% đối tượng.
Địa phương ở cấp độ 2, 20 đối tượng.
Địa phương ở cấp độ 3 và 4, 30 đối tượng.
Thực hiện xét nghiệm các hộ gia đình trong khu vực cần điều tra dịch tễ.
Theo quy trình xử lý f tại cộng đồng đã được ban hành tại công văn số 7963 sit nvi.
Của Sở Y tế ngày 28 tháng 10.
Cách thức thực hiện xét nghiệm.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên đơn.
Người dân tự làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Nhân viên y tế chỉ thực hiện xét nghiệm nếu người dân không tự làm được.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia,
Vaccine khiến việc lây lan giảm đi, chứ không thể ngăn chặn triệt đề.
Nó giúp người bệnh tránh bị nặng chứ không phải là miễn nhiễm với nCoV.
Thông tin nhiều trường hợp F ở tp hcm đã tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nhưng vẫn có diễn biến nặng, thậm chí là tử vong, khiến nhiều người lo lắng.
Thông tin này khiến một số người hiểu sai về hiệu quả của vaccine.
Làm dấy lên luồng ý kiến tiêu cực, kêu gọi không tiêm vaccine covid mười chín.
Tức là anti vaccine.
Theo các chuyên gia nhấn mạnh, việc F có bệnh nặng, tử vong dù tiêm vaccine.
Không phải là tình huống bất thường hay phản ánh vaccine kém hiệu quả.
Singapore là một trong những quốc gia châu Á đầu tiên mở cửa kinh tế.
sau khi trên 80% dân số tiêm đủ liều vaccine.
Quốc gia này có số dân ít hơn thành phố Hồ Chí Minh.
Dù vậy mỗi ngày, số ca nhiễm mới vẫn ở mức gấp đôi, gấp ba lần so với thành phố.
Tuy nhiên, theo thống kê của Bộ Y tế Singapore, trong 28 ngày qua.
chín mươi tám bảy các trường hợp nhiễm bệnh được ghi nhận là f không có triệu chứng
hoặc có triệu chứng nhẹ.
Trong ngày 11 tháng 11, Singapore có 8 ca tử vong do COVID-19.
Tất cả đều trên 74 tuổi, có nhiều bệnh lý nền khác nhau.
Từ số liệu thống kê ở Singapore, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp hcm nhấn mạnh.
Nhờ đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tình hình dịch ở thành phố có sự thay đổi rõ rệt.
Phó giáo sư Dũng nhấn mạnh, mục đích chính của vaccine covid mười chín.
Không phải là làm giảm số mắc mà làm giảm số ca bệnh chuyển nặng.
Hay giảm số tử vong?
Ông cũng lý giải thêm, tuy vaccine làm giảm nguy cơ bệnh nặng, tử vong.
Nhưng vì tp hcm có nhiều người tiêm vaccine.
Nên chúng ta thấy số người tiêm vaccine bị bệnh nặng và tử vong nhiều.
Điều này cũng đúng ở Việt Nam và Singapore.
Là quốc gia có chương trình tiêm chủng vaccine đạt độ phủ tương tự thành phố Hồ Chí Minh.
Và việc quản lý chất lượng tiêm vaccine được xem là tốt.
Ủy ban kiểm tra huyện ủy Nam Sách tỉnh Hải Dương vừa thi hành kỷ luật.
Hai cán bộ xã Cộng Hòa liên quan đến việc thu phí người dân khi ký bản cam kết.
Để nhận thẻ một cung đường hai điểm đến trái với quy định.
Vừa qua, nhiều người dân tại xã Cộng Hòa, huyện Nam Sách.
Phải nộp tiền để được cấp thẻ đi qua chốt kiểm soát dịch covid mười chín trên địa bàn xã này.
Cụ thể, nhiều người lao động cho biết phải nộp 20.000 đồng để được nhận thẻ.
Do ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã Cộng Hòa cấp dùng.
Để đi qua chốt kiểm soát dịch theo chương trình một cung đường hai điểm đến.
Kết quả xác minh của Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Nam Sách xác định.
Số tiền để ngoài sổ sách kế toán từ ngày 31 tháng 7 đến 20 tháng 9.
Được xác định là 7,5 triệu đồng.
Chủ tịch ubnd xã chỉ đạo gửi thủ quỹ ngân sách xã giữ hộ.
Nhưng không chỉ đạo kế toán, thủ quỹ làm các thủ tục nộp vào ngân sách xã là trái quy định.
Đặc biệt, ông Việt cũng không kịp thời báo cáo huyện, đảng ủy xã.
Về việc thu tiền không đúng để có biện pháp lãnh đạo, xử lý khắc phục kịp thời các sai phạm.
Bà Trần Thị Huyền có những khuyết điểm, vi phạm khi thực hiện việc cấp.
Ký bản cam kết thực hiện biện pháp phòng chống dịch covid mười chín cho các công nhân trên địa bàn xã.
Và có thu tiền, phí chứng thực chữ ký của mỗi công nhân.
Khi có sai phạm, bà Huyền cũng không tham mưu với Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Báo cáo đảng ủy xã để xin ý kiến lãnh đạo, xử lý khắc phục sai phạm kịp thời.
Ngoài ra, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Nam Sách đề nghị.
Ubnd huyện Nam Sách xem xét kỷ luật về mặt chính quyền đối với hai cán bộ trên.
Đảng ủy xã Cộng Hòa xem xét, xử lý kỷ luật về mặt Đảng đối với bà Đặng Thị Hường theo quy định.
Liên quan đến một nữ sinh được phát hiện mắc COVID-19 qua sàng lọc cộng đồng.
Lực lượng công an y tế giáo dục của xã Tân Phong, huyện Tân Phong, Hải Dương.
Khẩn trương xét nghiệm diện rộng cho hàng ngàn người dân.
Trên địa bàn xã Tân Phong, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Ghi nhận bệnh nhân mắc covid mười chín chưa rõ nguồn lây.
Trường hợp này là nữ sinh đang học lớp 9, sinh năm 2007, tại trường trung.
Cơ sở trên địa bàn và được phát hiện qua sàng lọc cộng đồng. Sau khi nhận được thông tin, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Ninh Giang.
Nhanh chóng có mặt tại xã Tân Phong, tiến hành họp khẩn và lên phương án ứng phó.
Qua xét nghiệm test nhanh cho cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh của trường tiểu học.
Trung học cơ sở, thành viên ban chỉ đạo xã đã ghi nhận thêm 32 học sinh có kết quả nghi ngờ.
Theo ông Nguyễn Thành Vạn, Phó Chủ tịch Ubnd huyện Ninh Giang cho biết.
Trong đêm qua tại địa bàn xã Tân Phong ghi nhận thêm 20 trường hợp là học sinh có kết quả xét nghiệm dương tính.
Theo đánh giá chuyên môn nhận định, không phải là ngày hôm qua mới phát sinh ca f.
mà đã bị ủ bệnh từ một vài ngày trước nhưng chưa rõ nguồn lây.
Hiện tại, ngoài lập các chốt chính ra vào địa bàn, ban chỉ đạo cho rào các ngõ phụ.
Toàn bộ hàng quán, các doanh nghiệp tại xã Tân Phong đóng cửa dừng hoạt động.
Số công nhân địa phương đi làm tại các công ty, doanh nghiệp bên ngoài đang có mặt trong xã.
Không được ra khỏi nhà và tự liên hệ với doanh nghiệp, nơi làm, thông báo bản thân đang nằm trong vùng dịch.
Ban chỉ đạo huy động nhiều lực lượng gồm công an, y tế, giáo dục, chạy đua cùng thời gian.
để lấy mẫu xét nghiệm diện rộng trên địa bàn và lấy được hơn 3 mẫu cho người dân xã Tân Phong.
Ngày hôm nay, chúng tôi sẽ lấy xong toàn bộ cho các hộ dân để xét nghiệm.
Tuy nhiên, việc lấy mẫu này ưu tiên cho những trường hợp có nguy cơ cao liên quan đến những ca dương tính.
Gia đình ca dương tính và tiếp đó đến các đối tượng khác.
Trong khi đó, xã Tân Phong hiện có trên 9.000 dân, nhưng có khoảng trên 1.000 người thường xuyên đi làm ăn xa.
Không có mặt tại địa phương và có khoảng 1 người khi đi khi về, ông Vạn nói.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín, bắt đầu từ sáng nay 13 tháng mười.
Toàn bộ quán ăn uống trên địa bàn huyện Ninh Giang đóng cửa, không bán mang về.
Tạm dừng các lễ cưới, đám tang tổ chức gọn nhẹ, các sự kiện trên 10 người không được tổ chức.
Những ngày gần đây, Bến Tre tiếp tục ghi nhận nhiều trường hợp mắc COVID-19 tại cộng đồng và các doanh nghiệp.
Lãnh đạo tỉnh yêu cầu các ngành địa phương tiếp tục tập trung nâng cao công tác chỉ đạo.
Quản lý địa bàn, kiềm chế tốc độ gia tăng F, hướng dẫn hỗ trợ các doanh nghiệp khi phát sinh các tình huống.
Khoanh vùng dịch ở phạm vi nhỏ nhất, quyết không để gián đoạn hay đứt gãy chuỗi sản xuất.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bến Tre, từ 18 h ngày 11 tháng 11 đến 6 h ngày 12 tháng 11.
Địa phương ghi nhận thêm 33 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, gồm 26 ca cộng đồng và 7 ca đã cách ly.
Toàn tỉnh có 3.132 ca mắc covid mười chín, trong đó có 2.235 bệnh nhân đã được xuất viện và 54 trường hợp tử vong.
Ông Nguyễn Hữu Định, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bến Tre cho biết.
Trong 3 ngày gần đây, mùng 9 đến 11 tháng 11, số ca mắc tăng ở tất cả các huyện, thành phố.
Trong đó có hai huyện Rồng Trôm, Mỏ Cây Bắc có số mắc cao.
số ca mắc tăng có liên quan đến các ổ dịch covid mười chín
Bia Sài Gòn, khu công nghiệp An Hiệp với 2 ca F, đám tang tại xã Bình Thới, huyện Bình Đại 125 ca.
Công ty Fast, khu công nghiệp Giao Long 48 ca. Công ty Sigma, khu công nghiệp Giao Long 4 ca.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh cho biết, số ca mắc trung bình 7 ngày trên địa bàn tỉnh đang tăng nhanh.
Riêng ngày 11 tháng 11 ghi nhận 64 ca một ngày, cao hơn 9 ca so với đỉnh dịch tháng 7 năm 2021.
Đáng lưu ý là các ca bệnh ghi nhận chủ yếu tại cộng đồng.
Khu cách ly 32%, khu công nghiệp mười một năm.
Hiện tại, số ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc tại bệnh viện cũng có chiều hướng tăng.
Để sớm kiểm soát tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Huyện đã tập trung quản lý chặt các hoạt động theo từng cấp độ dịch.
Nhất là tại quán ăn, chợ, nhà hàng, các hoạt động kinh doanh, dịch vụ có nguy cơ cao.
Như karaoke, bán hàng rong, bán vé số.
Qua đó vừa bảo đảm phòng chống dịch bệnh, vừa phát triển kinh tế.
Huyện cũng tăng cường quản lý chặt cơ sở, phát huy vai trò tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng.
tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín tỉnh bến tre vào chiều mười một tháng mười một
Bí thư tỉnh ủy Bến Tre Lê Đức Thọ lưu ý, lực lượng chức năng huyện Bình Đại.
Cần nắm chắc địa bàn, bám sát tình hình.
Qua đó chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín có hiệu quả đến tận cấp xã, ấp.
Đặc biệt là theo dõi tình hình biến động dân cư, không để dịch tiếp tục lây lan trong cộng đồng.
Hướng tới mục tiêu vàng hóa, xanh hóa, cả ba xã đang ở cấp độ 4.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa có công văn về việc hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho người dân trở lại các tỉnh phía Nam làm việc.
Trong khi đó, tỉnh Gia Lai đã chi hỗ trợ 36 tỷ đồng đối với số lao động không có hợp đồng.
Nhằm đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Theo đó, Ubnd tỉnh giao Ubnd các huyện, thị xã, thành phố ra soát.
Lập danh sách người lao động có nhu cầu đăng ký trở lại các tỉnh phía Nam làm việc.
Nêu rõ nơi đăng ký trở lại làm việc, đã tiêm hay chưa tiêm vaccine.
Gửi về Sở Lao động Thương binh và Xã hội trước ngày 20 tháng mười một.
Về phía Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh được giao nhiệm vụ phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội Bình Dương.
Để tham mưu phương án phối hợp, hỗ trợ người dân tỉnh Đắk Lắc trở lại tỉnh bạn làm việc.
Theo kế hoạch số 5343 về việc phối hợp thu hút, đón người lao động từ các tỉnh.
Thành phố có nhu cầu trở lại làm việc tại tỉnh Bình Dương.
Theo thống kê của ngành lao động Đắk Lắc, từ đầu đợt dịch lần thứ tư đến nay.
Có hơn 105 người từ các tỉnh phía Nam về quê do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Trong đó có hơn 100 lao động tự do.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra phương án ra Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Đắk Lắc.
Phối hợp với cơ sở đào tạo nghề tư nhân trên địa bàn để dạy nghề.
Chuyển đổi nghề nghiệp cho phù hợp với yêu cầu của nhà tuyển dụng.
Mở rộng kênh liên kết tìm việc làm phù hợp, hướng dẫn cụ thể các thủ tục cho người muốn xuất khẩu lao động.
Tại Gia Lai cũng có hơn 15 lao động từ các tỉnh phía Nam trở về.
Trong đó 70% lao động là đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh Gia Lai Hồ Phước Thành cho hay.
Tỉnh đã tổ chức đón 1.083 công dân hoàn cảnh khó khăn trở về từ các vùng dịch phía Nam.
Đồng thời đã chi hỗ trợ 36 tỷ đồng đối với số người lao động không có hợp đồng.
Nhằm đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Ngoài ra, tỉnh này cũng đang chi trả gói hỗ trợ theo nghị quyết số 68 của chính phủ.
Đến nay, tỉnh này thực hiện chính sách giảm mức đóng bảo hiểm tai nạn lao động.
Bệnh nghề nghiệp cho gần 2 đơn vị với hơn 38 lao động, tổng số tiền hơn 11,5 tỷ đồng.
624 hộ kinh doanh được hỗ trợ hơn 1,8 tỷ đồng, hỗ trợ hơn 7.700 lao động không có giao kết hợp đồng.
Và hỗ trợ hơn 3,6 tỷ đồng tiền ăn đối với hơn 2.400 người bị nhiễm covid mười chín.
và người phải thực hiện cách ly y tế.
Hơn 200 tấn gạo cho gần 14 khẩu bị thiếu đói do ảnh hưởng của dịch.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.